Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có công văn chỉ đạo các sở ngành liên quan triển khai thu hồi giấy chứng nhận đầu tư dự án nhà máy lọc dầu Vũng Rô.
Đây là dự án nước ngoài có tổng vốn đầu tư đăng ký gần 3,2 tỷ đô la Mỹ do vi phạm cam kết tiến độ đầu tư.
Dự án nhà máy lọc dầu Vũng Rô giai đoạn 1 trên diện tích 134 hectare tại xã Hòa Tâm, huyện Đồng Hòa.
Động thổ từ ngày 9 tháng 9 năm 2014, công suất 8 triệu tấn một năm.
Dự án được Thủ tướng Chính phủ chấp nhận chủ trương, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cấp giấy chứng nhận đầu tư, dự kiến đi vào hoạt động trong quý 1 năm 2000.
Tuy nhiên đến nay, nhà đầu tư chỉ mới thực hiện xong phần đo đạc địa chính, khảo sát địa hình, địa chất, thủy văn.
Vì quá chậm trễ, ngày 27 tháng 10 năm 2017, tỉnh Phú Yên làm việc với chủ đầu tư dự án là công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Vũng Rô.
Trong tháng 11 năm 2017 phải có báo cáo kết quả góp vốn chủ sở hữu và vốn vay thực hiện dự án.
Do nhà đầu tư không chứng minh được năng lực tài chính theo yêu cầu, tỉnh Phú Yên báo cáo với Thủ tướng Chính phủ để xử lý.